Tối 20 tháng 7, Hội người Việt Nam toàn Thái Lan đã tổ chức trọng thể lễ ra mắt.
Chủ tịch và Ban chấp hành nhiệm kỳ 2019-2021 tại tỉnh Nakhon Phanom.
Vùng Đông Bắc Thái Lan, nơi có đông đảo bà con Việt kiều sinh sống.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng, đánh dấu bước phát triển mới đối với hội và cộng đồng.
Người Việt Nam tại Thái Lan. Kể từ khi thành lập đến nay, hội với vai trò là đại diện.
Nòng cốt của cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan đã có nhiều đóng góp trong việc gắn kết cộng đồng.
Phát huy truyền thống đoàn kết, yêu nước, giữ gìn và phát huy bản sắc dân tộc cũng như duy trì tiếng Việt.
Cho các thế hệ kế tiếp, là cầu nối tăng cường thúc đẩy quan hệ hữu nghị giữa nhà nước và nhân dân.
Hai nước Việt Nam Thái Lan. Tại buổi lễ, Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan Nguyễn Hải Bằng mong muốn.
Ban chấp hành mới sẽ tiếp tục đưa phong trào kiều bào tại Thái Lan phát triển, thống nhất và đoàn kết hơn.
Có nhiều hoạt động hướng về quê hương đất nước.
Đóng góp cho quan hệ hữu nghị Việt Nam Thái Lan.